Sau cơn mưa lớn kéo dài trong tối qua, nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Trong đó có hầm chui Tân Phong, thành phố Biên Hòa bị ngập nặng.
Khiến các phương tiện giao thông chết máy hàng loạt.
Cho đến khoảng 10 giờ đêm, hầm chui Tân Phong vẫn ngập sâu, đoạn ngập kéo dài hơn 50 mét.
Mực nước dâng cao khoảng gần 1 mét, ngập qua giải phân cách.
Khiến nhiều xe máy và ô tô bị chết máy phải dắt bộ qua hầm.
Một số chiếc ô tô bị chết máy ngay giữa điểm ngập sâu nhất của hầm.
Phải chờ lực lượng cứu hộ tới hỗ trợ.
Tại vị trí hầm chui đều được xây dựng cống thoát nước đầy đủ.
Nhưng nước thoát rất chậm gây ngập úng.
Ngoài ra, cơn mưa lớn cùng ngày cũng khiến quốc lộ 1A đoạn qua phường Tân Biên.
Thành phố Biên Hòa bị ngập nặng.